Vụ án lớn nhỏ được phanh phui, dư luận đặc biệt quan tâm đến tiến độ điều tra xử lý, những cái tên, những tình tiết được coi là thâm cung bí sử. Không có vùng cấm trong đấu tranh, cũng không có vùng cấm trong thông tin.
Bộ Công an đã đổi mới mạnh mẽ hoạt động báo chí, chủ động cung cấp những nguồn tin chính thống ngay từ rất sớm.